Thực hiện chương trình công tác năm 2017 của Đảng ủy Công an Trung ương, ngày 8 tháng 6 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị nhằm đánh giá kết quả thực hiện công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân thời gian qua, xem xét thống nhất một số chủ trương, nội dung công tác trọng tâm trong thời gian tới.
Dự hội nghị có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đại diện lãnh đạo Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận, cho ý kiến về những định hướng lớn trong sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2017, về thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự, an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang yêu cầu công an các đơn vị địa phương trong tổ chức sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2017 phải đánh giá đúng thực trạng tình hình, làm rõ những thành tích, kết quả nổi bật đã đạt được.
Đồng thời, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gợi ý những nhiệm vụ trọng tâm mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an cần tập trung chỉ đạo thực hiện từ nay đến hết năm hai.

Về chủ trương nghiên cứu, đề xuất bổ sung sửa đổi luật Công an Nhân dân, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Bộ Công an nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thời gian tới và hứa sẽ chỉ đạo lực lượng Công an nhân dân khẩn trương tổ chức triển khai thực hiện hiệu quả các nội dung công tác trọng tâm mà Hội nghị Đảng ủy Công an Trung ương đã thống nhất thông qua, góp phần phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước trong tình hình mới.